Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và công văn của Chủ tịch UBND thành phố Đà Nẵng.
Bắt đầu từ giờ ngày hôm nay, ngày 28 tháng 7, 7 quận huyện thành phố đã thực hiện việc giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 và chỉ thị số 19.
Bằng tâm thế chủ động, toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã triển khai lực lượng xuống địa bàn cơ sở.
Tổ chức quân số thường trực chiến đấu 24 trên 24 giờ tại tất cả những chốt điểm xung quanh ba bệnh viện.
Khu dân cư, những nơi có trường hợp người nhiễm virus SARS-CoV-2 sinh sống.
Nhằm đảm bảo khoanh vùng dập dịch, truy vết, giúp cho người dân yên tâm thực hiện nghiêm việc giãn cách xã hội.
Ngay từ chiều 26 tháng 7, công an các địa phương của thành phố Đà Nẵng đã chủ động triển khai quân số.
Xuống tận khu dân cư, tổ dân phố, nhắc nhở bà con nhân dân và một số hộ kinh doanh dịch vụ công cộng.
Như karaoke, quán bar, vũ trường, dịch vụ trò chơi điện tử, dịch vụ spa, massage thực hiện việc tạm dừng hoạt động.
Người dân cũng rất đồng thuận khi được công an phường hướng dẫn, nhắc nhở và cho ký cam kết. Tôi cũng hiểu được.
Đúng là ví dụ 1 giờ tôi phải nghỉ, nhưng mà vì nói chung là lỡ cỡ, cho nên khi mà thời gian này mà khách đến là tôi không tiếp nữa, nhưng mà khách về là coi như là tôi hết là tôi sẽ chấm dứt, nói chung tôi sẽ chấp hành triệt để. Đúng 0 giờ ngày 28 tháng 7, mọi lực lượng của công an thành phố như cảnh sát giao thông.
Cảnh sát cơ động, công an địa phương đã có mặt đầy đủ.
Sẵn sàng triển khai quân số.
Tại tất cả các chốt điểm, đặc biệt ở địa bàn Hải Châu, nơi được lệnh phong tỏa xung quanh ba bệnh viện lớn.
Công an quận đã cắt cử quân số phối hợp các lực lượng khác, thắt chặt mọi hẻm tuyến đường, không để người dân ra vào các khu vực trên.
Công an quận Hải Châu được phân công 11 chốt, trong đó có 5 cái chốt.
Trong sát với ba bệnh viện, đồng thời có 6 cái chốt là ở khu vực các tuyến đường.
Theo đó là chúng tôi bố trí lực lượng mỗi chốt 5 đồng chí để mà đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự, đặc biệt nhất là cái việc ra vào.
Tuyệt đối không để người dân cũng như là những đối tượng khác ra vào khu vực này theo quy định của Ủy ban nhân dân thành phố.
Vào thời khắc bắt đầu thực hiện việc phong tỏa cách ly, lãnh đạo công an thành phố đã trực tiếp có mặt kiểm tra tại hiện trường.
Nhắc nhở cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại các chốt điểm luôn luôn nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Không để sót lọt bất cứ trường hợp nào.
Không có nhiệm vụ ra vào trong khu vực. Cán bộ chiến sĩ cũng đã hứa và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, mặc dù có thể là cái thời gian phong tỏa kéo dài và cũng là.
Thời vận động nhân dân ở trong khu vực cách ly thực hiện nghiêm túc cái quy định của chính phủ, của thành phố về phong tỏa cái khu vực. Và đến hiện tại thì các tổ dân phố ở trong khu vực cách ly đã được tuyên truyền 100% và hy vọng cái công tác phòng dịch sẽ được sớm được hoàn thành sớm để trả lại cuộc sống bình thường cho nhân dân ở trong khu vực.
Mọi phương án và kế hoạch triển khai đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân tại khu vực cách ly.
Cũng như ổn định tình hình khu dân cư, tổ dân phố, thực hiện nghiêm việc giãn cách xã hội đã được công an thành phố triển khai đồng bộ.
Chính việc phản ứng nhanh và quyết liệt của cả hệ thống chính trị cùng sự đồng thuận của người dân thành phố.
Sẽ là yếu tố quan trọng để Đà Nẵng thực hiện phong tỏa, dập dịch.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thì tính đến 6 giờ ngày hôm nay,
Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19 và hiện nay có tổng cộng 431 ca.
Trong đó 276 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Cho đến thời điểm này đã có 365 trên 431 ca bệnh COVID-19 được công bố khỏi bệnh, chiếm 84.
và trong số các bệnh nhân covid mười chín
Đang được điều trị theo dõi sức khỏe tại các cơ sở y tế.
Hiện nay có 5 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính từ 1 đến 2 lần với virus SARS-CoV-2.
Và hiện nay còn 61 bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2.
Riêng đối với hai trường hợp bệnh nhân 416 và bệnh nhân 418 đang điều trị tại bệnh viện thành phố Đà Nẵng.